Công an tỉnh Quảng Ninh vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam 3 bị can là lãnh đạo công ty cổ phần quản lý đường sông số 3 về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các bị can bị khởi tố và tạm giữ gồm Phạm Văn Phả, Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Đỗ Công Hào, Giám đốc và Phạm Văn Trinh, Phó Giám đốc, cùng trú tại thành phố Hạ Long.
Cơ quan an ninh điều tra xác định từ năm 2017 đến năm 2021, công ty đường sông số 3 được cấp phép đã tham gia ký hợp đồng quản lý, bảo trì, điều tiết giao thông tuyến đường thủy nội địa trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh.
Khi thực hiện các hợp đồng nêu trên, Phạm Văn Phả chỉ đạo Đỗ Công Hào và Phạm Văn Trinh lập khống chứng từ, sổ nhật ký phương tiện, nhật ký tuyến, hợp đồng thuê phương tiện, nhân công thực hiện công tác quản lý, bảo trì, điều tiết để nghiệm thu, quyết toán vượt qua khối lượng công việc thực tế nhằm chiếm đoạt tiền của nhà nước.